Và được đưa lại cơ sở cai nghiện. Nói về hành động thiếu suy nghĩ của mình, một trại viên của Trung tâm Cai nghiện Ma túy Sóc Trăng cho biết.
Chiều hôm 24 tháng 2, thấy các trại viên khác ẩu đả rồi tập trung đông người tràn ra phía cổng.
Nên đi theo và đi bộ tắt đường đồng về tới nhà ở xã Phú Mỹ, huyện Mỹ Tú.
Sau khi về nhà được gia đình động viên nên đã đến trình diện với cơ quan công an địa phương.
Trong sáng 26 tháng 2, các học viên đã trốn trại liên tục được gia đình, địa phương đưa trở về trại cai nghiện.
Hầu hết đều nhận ra việc làm sai trái của mình.
Tuy nhiên, theo cán bộ trung tâm và lực lượng chức năng thì không loại trừ một số đối tượng sau khi trốn trại sẽ đi khỏi địa bàn.
Nhất là những đối tượng đã có tiền án, tiền sự hoặc đang có hồ sơ liên quan đến vụ án khác.
trong sáng hai mươi sáu tháng hai các học viên đã trốn trải liên tục được gia đình địa phương đưa trở về trại cai nghiện
Còn cái số mà công an bắt thì mình đưa vô cái khu để mà tách ly, giống như là mình xử lý hình thức kỷ luật.
Hiện vụ việc đang được sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo địa phương tăng cường công tác vận động tuyên truyền gia đình.
Các đối tượng và phối hợp cơ quan chuyên môn khẩn trương vận động những học viên còn lại quay lại cơ sở sớm nhất.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa mở phiên tòa xét xử vụ án Hồ Văn Tư, Huỳnh Quốc Bảo cùng đồng phạm.
Gây dối trật tự công cộng trong vụ nổ súng tại tiệm cầm đồ tại thị trấn Võ Xu, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Nhóm của Bảo và nhóm của Tư hẹn nhau đến khu vực cầu đỏ La Ngà thuộc địa phận xã Mê Pu, huyện Đức Linh để giải quyết.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, nhóm của Tư đi trên hai xe ô tô mang theo hung khí đến điểm hẹn nhưng không thấy nhóm của Bảo.
Nên quay về trung tâm thị trấn Võ Xu thì gặp nhóm của Bảo đang ngồi trước một tiệm cầm đồ.
Lập tức nhóm của Tư cầm hung khí xông vào tiệm cầm đồ và Tư dùng súng tự chế bắn nhiều phát vào nhóm của Bảo.
Hai nhóm dùng hung khí rượt đuổi đánh nhau trước tiệm cầm đồ và trên đường DT 766 thuộc khu phố 6 thị trấn Võ Xu gây náo loạn cả khu vực.
Khi lực lượng công an huyện Đức Linh có mặt, cả hai nhóm đều vứt hung khí bỏ chạy.
Tổng cộng có 19 bị cáo của hai nhóm bị khởi tố điều tra truy tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Văn Tư 2 năm 9 tháng tù và Huỳnh Quốc Bảo 2 năm 6 tháng tù.
Bảy bị cáo của hai nhóm bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 7 tháng tù.
Trong đó có 6 bị cáo được hưởng án treo, thời gian thử thách từ 3 đến 4 năm.
công an thành phố thủ dâu một tỉnh bình dương
Tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Công Minh trú tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Tiến hành tuần tra kiểm soát xử lý trên các tuyến đường dẫn vào trung tâm hành chính tỉnh.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô bán tải do tài xế Nguyễn Công Minh điều khiển chạy quá tốc độ quy định.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Khi chạy đến đường DX 05 thuộc phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì xe ô tô tải mất lái lao vào bụi cây ven đường.
Tài xế bỏ xe trốn chạy và bị tổ tuần tra bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện có 15 bao thuốc lá điếu ngoại.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đã tiến hành tạm giữ đối tượng.
Cùng toàn bộ tang vật phương tiện để điều tra xử lý theo quy định. Hai người tử vong trong.
Một vụ tai nạn vừa xảy ra vào đêm qua trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 2 trên đường Hồ Chí Minh thuộc thôn 4 xã Diên Bình.
Huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum. Xe ô tô con do tài xế Nguyễn Văn Du trú tại tỉnh Con Tum điều khiển.
Trên xe chở thêm ba người lưu thông theo hướng từ huyện Đắc Tô đi huyện Đắc Hà.
Khi đến km số 1518 100, xe ô tô con đã va chạm với xe mô tô do A thuê.
Sinh năm 2004, chở theo A Thom sinh năm 2010, cùng chú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Lưu thông theo hướng ngược lại. Vụ tai nạn đã khiến A Thuê và A Thom tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện hư hỏng nặng. Lực lượng chức năng đã nhanh chóng khám nghiệm xử lý hiện trường.
Phân luồng giao thông để các phương tiện khác thuận tiện di chuyển.
Một ngọn lửa xuất phát bên vệ đường đã gây cháy ở khu rừng thuộc khu vực quản lý của Sam Tuyền Lâm.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Đất Việt thuộc khu du lịch quốc.
Gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng đã triển khai các biện pháp chống cháy lan, xử lý dập lửa.
Và đến tối cùng ngày thì vụ cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Khu vực cháy xảy ra tại khoảnh 3 tiểu khu 266B thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt. Ban đầu lửa bùng phát từ đám cỏ khô bên đường.
Và sau đó lan rộng nhanh chóng khi gặp gió và tiếp tục cháy lan vào khu vực rừng thông có thảm thực bì khô, nhiều cây bụi tầng thấp và dày. Để không.
Chế ngọn lửa bùng phát dữ dội, hơn 30 người thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy rừng ở các đơn vị khác nhau đã được huy động để triển khai chữa cháy.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt đám cháy.
Lãnh đạo hạt kiểm lâm Đà Lạt cho biết rừng không gặp thiệt hại nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đám cháy cũng đã gây khói bụi ô nhiễm cả một vùng lớn.
Một số cây thông nhỏ bị chết, thảm thực vật dưới tán thông cũng bị ảnh hưởng.
Diện tích rừng già bị ảnh hưởng là gần 5.000 m hai, chưa thống kê được thiệt hại.
Một số khu vực khác bị cháy là đất trống, không có cây rừng lớn.
Gần đây tại nhiều địa bàn trên cả nước đã xuất hiện hình thức lừa đảo trực tuyến với thủ đoạn mới.
Đó là mạo danh, giả danh quân nhân để chiếm đoạt tài sản.
Theo thống kê của Cục Chính trị Quân khu 7 thì tính từ tháng 7 năm 2023 đến nay.
Trên địa bàn đã phát hiện 75 vụ việc mạo danh, giả danh cán bộ nhân viên quân đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh hình thức gọi điện thoại, các đối tượng còn mặc quân phục để gọi video.
Khiến nạn nhân tin tưởng, mất cảnh giác.
Một số đối tượng gọi điện thoại hoặc gửi tin nhắn cho người dân tự xưng là chỉ huy.
Quản lý của con em đang công tác trong quân đội để thông báo liên quan đến hành vi vi phạm kỷ luật.
Và đề nghị người dân chuyển tiền đền bù thiệt hại, khắc phục hậu quả do con em mình gây ra.
Trên thực tế, các cơ quan đơn vị không làm việc qua điện thoại như những tình huống trên.
Bởi vậy người dân cần bình tĩnh, cảnh giác, tuyệt đối không chuyển tiền.
Theo như yêu cầu của đối tượng, đồng thời cần kịp thời thông báo với cơ quan chức năng.
Để có hướng giải quyết, tránh rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Trước tình trạng trên, Cục An toàn thông tin cũng khuyến cáo người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản, mật khẩu VNeID, mã OTP, thông tin căn cước công dân, tài khoản ngân hàng cho bất cứ ai.
Không làm theo hướng dẫn yêu cầu của các đối tượng sử dụng số điện thoại lạ gọi đến.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giải quyết.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Đối với đối tượng Lê Đức Hiệp, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hương Canh.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tam Dương.
Tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng Nghiêm Xuân Hoàng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhân Lý.
Xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Hưng, xã Dương Hồng Thủy, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã số 05 ngày 16 tháng 5 năm 2000.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 13 tháng 6 năm 2000.
Đối với đối tượng Dương Văn Thắng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú thị trấn Hương Canh.
Huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.